Thế nhưng giờ đây, ngoài việc học tập, tiếp cận thông tin thông qua những hệ thống đặc biệt dành cho người khiếm thị như hệ thống chữ nổi, thì việc sử dụng các ứng dụng công nghệ thông tin, các phần mềm trên máy tính hay trên các loại điện thoại cảm ứng khác như những người bình thường đã không còn xa lạ.
Và sử dụng các ứng dụng công nghệ thông tin đã trở thành một công cụ không thể thiếu trong đời sống hàng ngày của cộng đồng những người khiếm thị hiện nay.